Tối ngày 22 tháng 10 tại công trường thi công Trung tâm Văn hóa Xứ Đông, tỉnh Hải Dương.
Phường Hải Tân, thành phố Hải Dương đã xảy ra sự cố sập giàn giáo làm cho 5 công nhân đang thi công bị mắc kẹt.
Rất may, các công nhân này đã được cứu hộ kịp thời và sức khỏe đã ổn định.
Tối ngày 22 tháng 10, khi một số công nhân đang thi công công trình Trung tâm Văn hóa Xứ Đông.
Tại phường Hải Tân, thành phố Hải Dương thì một phần giàn giáo đã bị sập xuống.
Khiến 5 công nhân đang thi công bị mắc kẹt và bị thương.
Chủ đầu tư và nhà thầu thi công đã huy động lực lượng và thiết bị trên công trường.
Giải cứu được ba người và đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương.
Lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo thành phố Hải Dương cũng đã có mặt tại hiện trường.
Huy động thêm lực lượng, phương tiện và máy móc chuyên dụng để cứu hộ những người còn lại.
Đến 1 giờ sáng ngày 23 tháng 10, công nhân cuối cùng bị mắc kẹt đã được đưa ra ngoài.
Và chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hải Dương để cấp cứu.
Đến sáng nay, sức khỏe của các công nhân này đã ổn định.